Sau khi được Bộ Tài chính tham gia ý kiến, tuyến metro số 1 ở thành phố Hồ Chí Minh chỉ còn chờ Bộ Kế hoạch và Đầu tư thẩm định nguồn vốn và khả năng cân đối vốn.
Bộ Tài chính đã ký kết 3 hiệp định vay trị giá hơn 155 tỷ yên Nhật dựa trên các công hàm trao đổi giữa chính phủ hai nước Việt Nam và Nhật Bản.
Bộ Tài chính đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố xác định rõ mức đầu tư được duyệt bằng đồng Việt Nam hay Yên Nhật, căn cứ xác định và tỷ giá quy đổi.
Trên cơ sở đó, thành phố làm rõ cơ cấu vốn vay, vốn đối ứng phù hợp theo quy định.
Trường hợp cần vay thêm, Ủy ban Nhân dân thành phố đề xuất Bộ Kế hoạch và Đầu tư báo cáo Thủ tướng quyết định.
Dự toán năm 2020, Bộ Tài chính đang trình cấp có thẩm quyền bố trí cho thành phố vay lại hơn 11.254 tỷ đồng.